Tại trung tâm nghị lực sống ở thủ đô Hà Nội có một người thầy giáo vô cùng đặc biệt bởi vóc dáng nhỏ bé của thầy.
Vượt qua những mặc cảm khó khăn trong cuộc sống, thầy Nguyễn Văn Hùng đã thực hiện được ước mơ trở thành một giáo viên tin học.
Và giúp đỡ cho nhiều người khuyết tật, người có hoàn cảnh khó khăn có thể tiếp cận được với những kiến thức bổ ích. Cũng đã có những lúc mà.

Vượt qua rào cản tâm lý để trở thành một chuyên gia đồ họa, một thầy giáo tin học như ngày hôm nay.
Gọi là tí hon bởi thầy Hùng chỉ cao 1m17 và nặng 19 kg.
Với vóc dáng nhỏ bé như vậy, anh gặp rất nhiều khó khăn ngay cả khi mới nên duyên với nghề dạy học.
Anh Hùng vẫn tự ti vào ngoại hình của mình.
Thế nhưng nhờ có gia đình động viên và với quyết tâm trở thành một người tự lực như những người bình thường.
Người thầy giáo với sự lạc quan luôn nở trên môi đã chứng minh được rằng.
Chỉ cần có ước mơ và nghị lực, mọi điều không thể đều trở thành có thể. Một hai buổi đầu thì có thể là chưa quen.

Từng làm việc cho một công ty nước ngoài về các phần mềm chỉnh sửa ảnh.
Thầy Hùng nắm được nhiều kỹ thuật về lĩnh vực này.
Mong ước được giúp đỡ những bạn trẻ khuyết tật có hoàn cảnh khó khăn.
Có được một công việc có thể tự nuôi sống bản thân, giúp họ thấy mình tàn nhưng không phế.
Thầy Hùng quyết định tham gia giảng dạy tại Trung tâm Nghị lực sống từ năm 2000.
Ở đây những bạn khuyết tật được đào tạo hoàn toàn miễn phí.
Đối với những học viên ở đây.
Thầy Hùng không chỉ là một trong những người giúp họ có cuộc đời mới.
Mà còn là ngọn lửa hy vọng để họ thêm tin vào cuộc đời, tin vào bản thân.

Xã hội công nhận, đó có lẽ là thành quả tươi đẹp nhất của người thầy đặc biệt này.
Người thầy tí hon nhưng làm nên những điều to lớn đẹp đẽ.